Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân và sau đây sẽ là các tin tức đáng chú ý. Thưa quý vị, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Xuân Đạt và Nguyễn Thị Hoa cùng trú tại thành phố Đà Lạt, là cán bộ Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh Lâm Đồng CDC Lâm Đồng để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an xác định Hoa và Đạt đã thông đồng để ngoài hệ thống sổ sách kế toán 288 bộ sinh phẩm xét nghiệm.
Sau đó hai đối tượng đã bán lại toàn bộ số sinh phẩm này cho công ty Việt Á, chiếm đoạt số tiền hơn 108 triệu đồng.
Cùng ngày, cơ quan chức năng đã khám xét nhà riêng của hai bị can, qua đó đã phát hiện và thu giữ nhiều tài liệu, sổ sách và giấy tờ có liên quan.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Thái Minh Hoàng, nguyên giám đốc Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Nam Giang và Nguyễn Đình Tấn, giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Giám sát Bách Khoa vừa bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Hoàng và Tuấn đã vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường giao thông nối xã Duôi, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam với xã Lăng, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Cụ thể, trong quá trình thi công xây dựng dự án này, Hoàng, đại diện đơn vị chủ đầu tư và Nguyễn Đình Tấn, đại diện đơn vị tư vấn giám sát tiến hành nghiệm thu không đúng với thi công thực tế.
Một vụ vận chuyển trái phép 4,5 kg cần sa qua biên giới vừa bị lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Dạng sáng ngày 22 tháng 8, tổ công tác thuộc đồn biên phòng Vĩnh Gia, Bộ đội biên phòng An Giang tổ chức tuần tra tại khu vực biên giới.
Phát hiện hai đối tượng đang đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi bị truy đuổi, các đối tượng đã lợi dụng đêm tối, bỏ lại một bao hàng và chạy sang biên giới Campuchia.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ một bao ni lông màu xanh, bên trong có 4,5 kg cần sa khô.
Hiện vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định.
Một nhóm đối tượng chuyên phá kết sắt trộm cắp tài sản liên tỉnh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An chủ trì.
Phối hợp với các huyện Yên Thành, Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Cầm đầu đường dây là Nông Văn Hùng chú tại tỉnh Con Tum và Trần Văn Hải chú tại tỉnh Nam Định.
Đã mong nối với Đinh Văn Hưng và Đậu Minh Mùi cùng tại tỉnh Nghệ An.
Thực hiện 6 vụ trộm cắp tại các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, gây thiệt hại gần 500 triệu đồng.
Sau khi theo dõi nắm bắt được thời gian sinh hoạt của các bị hại.
Các đối tượng đã phân công cụ thể nhiệm vụ rồi chọn thời điểm đột nhập.
Sau mỗi phi vụ thành công, nhóm này tiếp tục bàn bạc chọn địa bàn khác để hoạt động.
Cũng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản và có hành vi sử dụng hung khí nguy hiểm.
Chống đối lực lượng chức năng.
Nguyễn Quốc Hùng trú tại huyện Phú Ninh vừa bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam bắt giữ.
Tin báo của quần chúng nhân dân về việc phát hiện đối tượng Hùng đang lẩn trốn.
Tại khu vực phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng công an đã triển khai truy bắt.
Tuy nhiên, đối tượng đã dùng hung khí gồm hai con dao tự chế chống lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó đột nhập vào nhà dân cố thủ.
Lực lượng chức năng đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để vận động, thuyết phục và bắt giữ được Hùng.
Được biết, Hùng đã gây ra hàng loạt vụ trộm tài sản có giá trị lớn trên địa bàn huyện Phú Ninh.
Và có 4 tiền án tiền sự về cùng tội danh này.
Hơn 230 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Yên đã được huy động để đồng loạt bắt quả tang.
Hai địa điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức lô đề tại nhiều địa bàn của tỉnh Phú Yên.
Lực lượng công an đã lập biên bản phạm tội, bắt quả tang 17 đối tượng, tạm giữ 2,1 tỷ đồng.
Nhiều loại trang sức kim loại màu vàng, nhiều tài sản tài liệu liên quan đến việc tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức lô đề.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lưu Hoàng Phi Hùng và vợ là Bùi Thị Tú Trinh, trú tại tp Tuy Hòa về hành vi tổ chức đánh bạc.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ đối với 9 đối tượng khác về hành vi đánh bạc.